Thủ tướng Chính phủ vừa ký chỉ thị 02 CTTG về việc triển khai thi hành Bộ luật hình sự năm 2015.
Chỉ thị nêu rõ, việc Quốc hội thông qua Bộ Luật Hình sự số 100 2015 QH13 đã được sửa đổi, bổ sung một số điều theo luật số 12 2017 QH14.
Sau đây gọi chung là Bộ luật hình sự năm 2015, là dấu mốc quan trọng trong tiến trình hoàn thiện hệ thống pháp luật và cải cách tư pháp.
Theo hướng tiếp tục thể chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng, cụ thể hóa các quy định liên quan đến Hiến pháp năm hai nghìn mười ba.
Hoàn thiện thể chế, tạo khung pháp luật hình sự hữu hiệu nhằm tăng cường đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần quan trọng vào việc bảo vệ chủ quyền, an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ quyền con người.
Quyền công dân, bảo vệ và thúc đẩy phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, tạo môi trường xã hội và môi trường sinh thái an toàn, lành mạnh.
Đồng thời đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế sâu rộng của đất nước.
Để triển khai thi hành kịp thời, đồng bộ, thống nhất và có hiệu quả Bộ luật hình sự năm 2015.
có hiệu lực thi hành kể từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười tám thủ tướng chính phủ yêu cầu các bộ trưởng
thủ trưởng cơ quan ngang bộ thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ
chủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ chủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ
Trưởng cơ quan thuộc Chính phủ, Chủ tịch.
Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm túc, đầy đủ.
Đồng bộ các nhiệm vụ, công việc được phân công tại kế hoạch triển khai thi hành Bộ luật hình sự năm 2015.
Ban hành kèm theo quyết định số 1359 của Thủ tướng Chính phủ.